Với tình cảm ấm áp và nhân hậu, tuy đã bước sang tuổi 78, nhưng nhà giáo Nguyễn Thị Côi ở phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Vẫn đều đặn hàng ngày đến lớp tình thương, dạy học cho những số phận kém may mắn.
Một lớp học đặc biệt ngay giữa lòng thủ đô Hà Nội là nơi ươm mầm con chữ cho những đứa trẻ nghèo, tật nguyền hoặc thiểu năng trí tuệ.
Suốt 25 năm gắn bó với lớp học, với trên 500 học trò qua các thế hệ, mặc dù năm nay đã gần 80 tuổi.
Nhưng nhà giáo Nguyễn Thị Côi vẫn miệt mài đến lớp, gắn bó với các em nhỏ tật nguyền.
Những số phận kém may mắn trong xã hội, mang tri thức và tình cảm ấm áp, nhân hậu của mình cho các em, giúp các em có thêm động lực và niềm tin vào cuộc sống.
Tôi dạy cái lớp này được 25 năm để giúp đỡ những em có hoàn cảnh khó khăn và không có điều kiện đến trường học thì các em đi học.
Trong lớp này phần lớn là các em là hoàn cảnh rất khó khăn, gia đình nghèo và các em là bị bệnh tật bẩm sinh.
Do đó là các em không có điều kiện và không có khả năng để mà học được các trường phổ thông.
Tôi cũng mong các cơ quan, tức là nhà nước đấy và xã hội nên quan tâm đến các em, với các em với cái hoàn cảnh khó khăn như thế này.
Không người nương tựa và đồng thời các gia đình nghèo thì nên có cái hỗ trợ các em và tạo điều kiện cho em quyền được học tập.
Lớp học đặc biệt ở nhà văn hóa, khu dân cư số 2, phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Không tiếng trống.
Không có sự náo nhiệt, 24 em học sinh với 5 cấp bậc khác nhau, từ lớp 1 đến lớp 5, mỗi em một trình độ.
Có những em có hoàn cảnh khó khăn, bị khuyết tật, bị thiểu năng trí tuệ, hay có những em mồ côi cả cha lẫn mẹ.
Nhưng chính bằng tình yêu thương, coi các em như chính những đứa con của mình đã giúp cô Côi vượt qua tất cả, dạy dỗ các em nên người.
Cô dạy em là học toán, tiếng Việt và đọc ạ.
Và cô dạy em kỹ năng sống ra ngoài gặp người già phải giúp.
Nhìn những lớp em học sinh ra đời và trưởng thành, trở thành người có ích và nuôi sống được bản thân, đó coi như là niềm động lực lớn lao cho cô tiếp tục tận tâm trên sự nghiệp trồng người của mình.
Hy vọng với nghĩa cử cao đẹp này sẽ có nhiều những lớp học tình thương khác được mở ra, giúp đỡ được nhiều hơn nữa những mảnh đời kém may mắn.